Thưa quý vị, hôm nay khu vực phía Đông Bắc Bộ đã tạm giảm mưa, trời còn nắng nhiều hơn.
Nhưng bầu không khí mát mẻ dễ chịu thì vẫn còn duy trì trên khu vực.
Trong 3 ngày tới, các hình thế gây mưa lại tiếp tục hoạt động mạnh.
Nên một đợt mưa rông mới sẽ tiếp tục được ghi nhận tại đây.
Do mưa kéo dài nhiều ngày nên các tỉnh vùng núi phía Bắc cần đề phòng với sạt lở, lũ quét và ngập úng.
Về nhiệt độ thì trưa chiều ngày mai ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Hai ngày sau đó sẽ tăng nhẹ ở mức là 30 ba mươi ba độ, trời mát mẻ và dễ chịu.
Tại phía Tây Bắc Bộ, trời cũng vẫn duy trì mát mẻ nhờ những cơn mưa xuất hiện trên khu vực.
Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của hội tụ gió kết hợp với rãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ.
Nên trời vẫn có mưa rông, một vài nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì quý vị cần lưu ý với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là rông lốc hay là gió giật, mưa đá.
Mưa cũng khiến cho nhiệt độ giảm, cao nhất ở đây chỉ vào mức là 29 đến 32 độ trong cả 3 ngày tới.
Không được mát mẻ toàn khu vực như là tại Bắc Bộ, thời tiết tại miền Trung đang có sự phân hóa rõ rệt.
Các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ thì nhiệt độ giảm mạnh nhất, có mưa về đêm và sáng.
Còn tại khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt độ là 36 ba mươi bảy độ xuất hiện ở vùng núi phía Tây.
Các khu vực khác thì phổ biến là 34 ba mươi sáu độ, nắng nóng chỉ suy giảm chứ không biến mất.
Các tỉnh thành còn lại của khu vực miền Trung từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều thay đổi so với 24 giờ trước đó.
Do các hình thế gây mưa không tác động đến khu vực với mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ diễn ra từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Chỉ có khu vực Nam Trung Bộ thì nhiệt độ giảm bớt ở mức là 32 ba mươi bốn độ, oi nóng vào một vài tiếng ban trưa.
Đây cũng là mức nhiệt trong cả 3 ngày tới tại đây.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên, tại đây đang chịu tác động của hai hình thế gây mưa cùng một lúc.
Đó chính là dạnh áp thấp ở phía Bắc và gió Tây Nam gia tăng cường độ.
Nên mưa rông sẽ gia tăng trong cả ba.
Ngày tới, đặc biệt là ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Cường độ nắng cũng giảm bớt tại đây, nhiệt độ trưa chiều là 30 ba mươi ba độ, thời tiết mát mẻ.
Không nằm ngoài xu thế đó, Nam Bộ cũng đang có xu hướng là tăng mưa và cường độ nắng giảm.
Tuy nhiên, mưa rông thường xuất hiện vào khoảng thời gian chiều tối và tối là lúc tan tầm.
Nên sẽ gây ra ngập úng cục bộ và ùn tắc.
Quý vị nên cân nhắc lộ trình hợp lý.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này là từ 31 đến 34 độ trong cả 3 ngày tới.